Câu chuyện về một người nông dân rất đặc biệt, mặc dù bị mất đi hai cánh tay khi còn là đứa trẻ.
Nhưng bằng nghị lực phi thường, người nông dân ấy đã biến cằm, vai và đôi chân của mình như hai bàn tay.
Để làm việc như bao người bình thường khác. Ông chính là biểu tượng của sự vượt lên chính mình trong hơn 5 thập kỷ qua.
Chứ còn ngoài ra này chứ này đào đất cắt gỗ rồi là này khác gì là làm được hết cả, nó trừ việc gì đó. Trong căn nhà nhỏ bên dòng sông Lam, ở xóm 2, xã Châu Nhân, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Những tấm hình chụp chung với Bác Hồ được ông Hoa Xuân Tứ cất giữ cẩn thận như báu vật.
Câu chuyện về cậu bé không tay học giỏi, viết chữ đẹp bằng vai.
Được nhiều người trong cả nước biết tới, trở thành tấm gương.
Mọi người học hỏi. Năm 1966, ông Hoa Xuân Tứ là một trong sáu thiếu nhi của cả nước.
Được vinh dự tham gia Đại hội Anh hùng chiến sĩ thi đua chống Mỹ cứu nước toàn quốc.
Và vinh dự được gặp Bác Hồ.
Đã hơn nửa thế kỷ trôi qua, ký ức ngày nào về lần duy nhất gặp Bác Hồ vẫn vẹn nguyên trong tâm trí ông.

chính chuyển trung vệ hội lên bức t outcomes league của cauliflower kìu
tuổi trẻ các từ nhỏ được làm opusch
Cuộc đời tưởng chừng như là dấu chấm hết khi mất đi đôi tay.
Nhưng bằng nghị lực phi thường, ông Tứ đã viết nên một câu chuyện kỳ tích.
Một biểu tượng vượt lên số phận, vượt lên chính mình.
Để được làm một người nông dân bình thường như bao người khác.
Như đấy cuộc đời đấy mà này chứ mà.
Chỉ là vất vả.
Thế mà coi như vẫn là bình thường.
Là mình phải cố gắng chịu khó chịu khổ để mà vươn lên.
Chứ không có ai gì cả.
Vì mình chẳng thà mình không làm được mà mình nhụt chí.
Chứ còn mình đã làm được, biết mà làm được.
Là phải cố gắng hết sức để mà làm cho bằng được thôi.
Với bà con hàng xóm láng giềng.
Ông Hoa Xuân Tứ không chỉ là người hùng.
Mà đó là tấm gương sáng để mọi người phấn đấu học tập và làm theo.
Bác Hoa Xuân Tứ là một tấm gương tiêu biểu và điển hình.
Mà tuổi trẻ chúng ta cần phải noi theo.
Về cái tác phong, phong cách của.
Làm việc của bác Tứ.
Cuối dòng sông Lam trên quê hương Bác Hồ.
Có những người bạn nhỏ mất cả hai tay.
Nhưng vẫn hăng say học hành.
Con chim không cánh mà vẫn biết bay.
Như vẫn còn đây đẹp hai bàn tay.
Mang truyền thống quê hương Soviet.
Tiếp cho anh muôn vàn sức mạnh.
Cho anh thắng mọi khó khăn.